Mặc dù Bộ Y tế đã có quy định rất rõ về chất lượng nguồn nước cấp tại các khu vực dân cư đối với các đơn vị cấp nước.
Tuy nhiên, do tốc độ đô thị hóa quá nhanh với các trung cư cao tầng, mật độ dân cư đông đúc đã khiến nhu cầu nước sạch tăng cao.
Tại Hà Nội, người dân tại nhiều trung cư hiện đã và đang phải sử dụng nguồn nước không đạt chất lượng.
Vì vậy, nhiều ý kiến cho rằng cần có một quy chế quản lý liên tục và giám sát chất lượng nguồn nước sinh hoạt tại các chung cư hiện nay.
Theo báo cáo của Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội tháng 4 năm 2016, phân tích mẫu nước lấy tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố cho thấy.
Diện tích nước ngầm ô nhiễm đang mở rộng, gây ảnh hưởng lớn tới chất lượng nguồn nước ngầm chung.
Nguyên nhân là do 40% lượng bù nước ngầm là từ các hệ thống sông hồ trong thành phố, với mức độ ô nhiễm đang ngày một gia tăng.
Kết quả 150 mẫu thử tại các điểm giếng khoan khai thác nước quy mô lớn của thành phố cho thấy.
Nhiều quận huyện đang được liệt kê vào danh sách có chất lượng nước bị ô.
Nhiễm nghiêm trọng như Hoàng Mai, Thanh Trì, Đống Đa, Quốc Oai, Gia Lâm, Đan Phượng.
Theo kết quả kiểm định, có thời điểm người dân tại trung cư Đặng Xá, Gia Lâm, Hà Nội đã phải sử dụng nguồn nước nhiễm arsen.
Cao hơn gấp 1,4 lần so với quy định.
Một số khu vực thuộc quận Hai Bà Trưng, nguồn nước bị nhiễm arsen cao tới hơn 3 lần cho phép.
Giữa năm 2016 vừa qua, Sở Xây dựng Hà Nội phối hợp cùng Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã kiểm định và công bố chất lượng nước tại các trung cư CT9 khu đô thị mới Định Công, trung cư sông Hồng Park View 165.
Thái Hà, trung cư Meco Complex 102 Trường Trinh đều có nguồn nước sinh hoạt không đạt tiêu chuẩn chất lượng.